Tiếp tục chương trình phiên họp thứ 9 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Trong phiên làm việc vào sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến lần đầu vào dự án luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Phạm Thị Thanh Trà cho biết.
Luật thực hiện dân chủ ở cơ sở quy định chung về thực hiện dân chủ ở cơ sở, nội dung, hình thức, cách thức thực hiện dân chủ ở xã, phường, thị trấn.
Trong nội bộ cơ quan nhà nước, cơ quan của Đảng, tổ chức chính trị xã hội, đơn vị sự nghiệp công lập, trừ một số cơ quan tổ chức đặc thù.
Trách nhiệm của các cơ quan, đơn vị, tổ chức cá nhân trong việc bảo đảm thực hiện dân chủ ở cơ sở và chức năng, nhiệm vụ quyền hạn của Ban Thanh tra nhân dân.
Góp ý vào dự thảo luật, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, đây là dự án luật quan trọng và khó vì phạm vi điều chỉnh rộng, nhiều loại hình, nhiều chủ thể.
Do đó cần được nghiên cứu, đầu tư kỹ lưỡng, kể cả ở cơ quan trình và cơ quan thẩm tra để bảo đảm chất lượng trình Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ ba vào tháng 5 tới.

Và thông qua cái dự án luật này để chúng ta góp phần thể chế hóa cái cơ chế là Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý và nhân dân thì làm chủ.
Và yêu cầu là chúng ta cần phải có một cái văn bản luật để chúng ta thực hiện cái thực hành cái dân chủ ở cơ sở này một cách thực chất.
Liên quan đến phạm vi điều chỉnh của dự thảo luật, có ý kiến cho rằng nên tập trung quy định việc thực hiện dân chủ ở cơ sở đối với doanh nghiệp nhà nước.
là nơi trực tiếp thực hiện dân chủ ở cơ sở
Lý, sử dụng nguồn lực của nhà nước nhằm góp phần nâng cao hiệu quả quản lý, sử dụng nguồn lực đầu tư của nhà nước và kiểm soát tham nhũng, tiêu cực, lãng phí.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến đề nghị không quy định về thực hiện dân chủ tại doanh nghiệp vì các nội dung này đang được quy định tại pháp luật về lao động, trong Bộ luật dân sự, luật doanh nghiệp và các văn bản quy định chi tiết hướng dẫn.
Do đó, nếu quy định trong luật này mà không đưa ra được những nội dung mới, đặc thù thì sẽ dẫn đến chồng chéo, trùng lặp trong hệ thống pháp luật.
Kết luận nội dung này, Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Khắc Định đề nghị cơ quan soạn thảo và cơ quan thẩm tra tiếp thu ý kiến để hoàn thiện dự thảo, bổ sung dự thảo các văn bản quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành các nội dung được giao trong dự thảo luật, hoàn thiện báo cáo đánh giá tác động của dự án luật đối với những chính sách mới được bổ sung.
Trong tổng công ty chẳng hạn thì.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ngài Mark Knapper, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Chào mừng ngài Mark Knapper quay trở lại Việt Nam trên cương vị mới là đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm hy vọng trong thời gian tiếp theo, ngài đại sứ tiếp tục kế thừa, phát huy các thành tựu mà các đại sứ Hoa Kỳ tiền nhiệm đã xây dựng.
Đồng thời đề ra những sáng kiến, biện pháp nhằm tăng cường thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ đi vào chiều sâu.
Thiết thực, hiệu quả.
Nhấn mạnh về mối quan hệ song phương giữa Việt Nam Hoa Kỳ, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ Việt Nam.
Luôn coi Hoa Kỳ là một trong những đối tác hàng đầu và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.
Ở cả ba bình diện, song phương, khu vực, quốc tế, trên cơ sở tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ, thể chế chính trị của nhau.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và thịnh vượng ở khu vực.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và quan hệ hợp tác trên lĩnh vực an ninh, thực thi pháp luật nói riêng.
Tương xứng với quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị đại sứ Mark Knapper quan tâm thúc đẩy về hợp tác an ninh.
Tăng cường hợp tác chuyên ngành giữa cơ quan an ninh hai nước, đẩy mạnh hợp tác phòng chống tội phạm, hợp tác trong lĩnh vực an ninh mạng.
Mong Đại sứ quán Hoa Kỳ tạo điều kiện trong lĩnh vực hợp tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ Bộ Công an Việt Nam, đồng thời cung cấp các hỗ trợ thực chất hiệu quả Bộ Công an Việt Nam.
Về công nghiệp an ninh, cơ sở vật chất, phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, đặc biệt là tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm ma túy, tội phạm môi trường.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Đại sứ Mark Knapper khẳng định sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai nước Hoa Kỳ Việt Nam trong thời gian qua.
Ngài đại sứ tin tưởng rằng thời gian tới, mối quan hệ phối hợp công tác giữa các cơ quan hữu quan Hoa Kỳ với Bộ Công an Việt Nam sẽ tiếp tục được đẩy mạnh, góp phần tăng cường sự hợp tác giữa hai quốc gia. Nhân dịp kỷ niệm 91 năm ngày thành lập.
đại sứ mark napper khẳng định sự phát triển tốt đẹp của quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia